Tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Nhằm tri ân các thế hệ cán bộ, giảng viên, công nhân viên của học viện.
Tới dự buổi lễ kỷ niệm có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Những năm qua, các thế hệ cán bộ, giảng viên, công nhân viên của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Luôn giữ gìn, tiếp nối những truyền thống tốt đẹp của học viện.
Có những đóng góp to lớn trong công cuộc chiến đấu, xây dựng, phát triển đất nước.
Đào tạo, bồi dưỡng nhiều thế hệ cán bộ lãnh đạo, quản lý xuất sắc cho cả nước.
Đội ngũ giảng viên của học viện không chỉ miệt mài lao động với thái độ tận tâm, tự giác, trách nhiệm.
Mà còn kế thừa những thành quả của các thế hệ đi trước.
Luôn nỗ lực phấn đấu, nâng cao trình độ chuyên môn, rèn luyện phẩm chất đạo đức.
Vượt khó, sáng tạo, hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Lễ kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam là dịp để tri ân những thế hệ giảng viên của học viện.
Với những đóng góp thầm lặng, miệt mài cho sự nghiệp đào tạo cán bộ cho đất nước.